Tại tỉnh Phú Yên, cùng với các tỉnh Nam Trung Bộ, ngay từ sáng sớm ngày mùng 3 Tết, các chợ đều đồng loạt mở ngọ.
Phiên chợ đầu năm là hy vọng mở đầu cho một năm mới mua may bán đắt.
Và sau đây là những hình ảnh của chợ Phong Niên, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, địa phương vừa được công nhận là huyện nông thôn mới của tỉnh Phú Yên.
Ngoài trầu cau, hoa lay ơn và vạn thọ, đa sắc màu là gam màu chủ đạo nổi bật nhất ở các chợ mở ngọ tại tỉnh Phú Yên.
Không chỉ phụ nữ mà những người đàn ông cả năm không đi chợ một lần, nhưng cứ đến chợ Mở Ngọ thì năm nào họ cũng đi, làm cho phiên chợ càng thêm rộn rã tiếng nói cười, mời gọi.
Không bao giờ đi chợ, chỉ có đi chợ cái thế này thôi. Giờ mình mua bông gì mình thay, rồi mình cắm cho nó vui nhà vui cửa một chút, Tết là có cái trái cây, cái bình bông rồi vậy.
Những ngày đầu năm Canh Tý, thời tiết ấm áp, mọi thứ từ củ quả đến các.
Loại hoa mang ra chợ đều rất tươi, chủ yếu hái từ vườn nhà. Chợ thường kéo dài trong khoảng 1 giờ đồng hồ từ mờ sáng. Người bán ít nói thách, người mua cũng ít trả giá.
Chợ mở ngọ đầu năm có sức tiêu thụ lớn nên thường chỉ đến 7 giờ sáng là bán hết. Mọi người lại tranh thủ du xuân, chúc tụng nhau một năm mới may mắn tốt lành. Tiểu thương hy vọng trong cả năm mùa may.
chợ mở ngọ đầu năm có sức tiêu thụ lớn nên thường chỉ đến bảy giờ sáng là bán hết mọi người lại tranh thủ xu xuân chúc tụng nhau một năm mới may mắn tốt lành tiểu thương hy vọng trong cả năm mua may bán đắt